Thông tin đầu tiên liên quan tới công ty Lộc Phúc có địa chỉ tại số 34 Tiền Giang, phường 2, quận Tân Bình, tp Hcm.
Lập dự án ma trên đất nông nghiệp để lừa đảo chiếm đoạt tài sản khách hàng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Và lệnh bắt 22 bị can tạm giam trong thời hạn 4 tháng để điều tra và làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Các quyết định và lệnh trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai phê chuẩn.
Theo đó, những đối tượng bị khởi tố bắt giam là những thành phần chủ chốt của công ty.
Gồm Tổng Giám đốc Nguyễn Văn An, các trưởng ban, trưởng phòng, kế toán, tổ trưởng, diễn viên.
Đóng giả khách hàng mua bất động sản. Trước đó vào sáng ngày 31 tháng 8.
Phòng cảnh sát hình sự chủ trì phối hợp với các phòng nghiệp vụ công an tỉnh, công an huyện Trảng Bom.
Bắt quả tang công ty Lộc Phúc đang mở sàn giao dịch bất động sản ma tại một bãi đất trống.
Trên địa bàn xã An Viễn, huyện Tràng Bom để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của khách hàng.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã khống chế 186 đối tượng liên quan.
Trong đó có tổng giám đốc công ty, 142 cán bộ công nhân viên, đối tượng được công ty thuê đóng giả khách hàng.
Nạn nhân của công ty, đồng thời khám xét trụ sở công ty tại tp hcm và thu giữ nhiều vật chứng liên quan.
Mở rộng điều tra vào ngày 7 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã bắt giữ khẩn cấp.
Đối với Huỳnh Hữu Tường, trú tại phường Thảo Điền, quận 2, tp hcm.
Tường đã điều hành mọi hoạt động của công ty, nhưng để né tránh trách nhiệm và đối phó với cơ quan chức năng.
Y thuê đối tượng Nguyễn Văn An làm tổng giám đốc công ty.
Từ ngày cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đánh sập sàn giao dịch bất động sản ảo này cho đến nay.
Đã có khoảng 60 nạn nhân tố cáo hành vi lừa đảo mua bán bất động sản của công ty Lộc Phúc.
Với số tiền giao dịch lên đến trên 70 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai vẫn đang tiếp tục mở rộng điều tra làm rõ hành vi phạm tội của từng đối tượng.
Để củng cố hồ sơ xử lý nghiêm minh theo đúng quy định của pháp luật.